Mã QR Quick Response Code, mã phản hồi nhanh, đã xuất hiện cách đây hơn 2 thập kỷ.
Nó được công ty Nhật Bản Denso Wave phát minh, ban đầu dùng cho ngành công nghiệp ô tô nước này.
Nhằm theo dõi tình trạng xe trong quá trình sản xuất.
Nhờ sự phát triển của các thiết bị di động, công nghệ này đang ngày càng được sử dụng cho nhiều mục đích.
Người dùng có thể quét mã QR để kiểm tra thông tin sản phẩm.
Gửi đường dẫn đến website công ty, gọi điện thoại, gửi tin nhắn, xem video, đặt mua hàng hoặc thanh toán.
Hiện nay thanh toán qua mã QR code đang trở thành một xu thế ở nhiều nước trên thế giới.
Còn tại Việt Nam, thanh toán bằng QR code hay thanh toán di động đang ở mức độ nào?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau để tìm hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Việt Nam đang có nhiều cơ hội để công nghệ thanh toán qua thiết bị di động phát triển mạnh mẽ.
Khi thị trường bán.
Lẻ đang tăng trưởng ấn tượng.
Thẻ ngân hàng và smartphone ngày càng trở nên phổ biến hơn.
Năm 2016, thị trường bán lẻ Việt Nam đạt giá trị trên 118 tỷ USD với mức tăng trưởng là 10%.
Bên cạnh đó, tính đến hết quý 2 năm 2015.
Theo số liệu do Ngân hàng Nhà nước công bố.
Thì tại Việt Nam có tổng cộng hơn 110 triệu thẻ ngân hàng đã được phát hành.
Và dự kiến là 150 triệu thẻ.
trong năm hai nghìn mười tám
Chủ yếu tập trung ở người tiêu dùng trẻ tuổi.
Không những vậy, theo báo cáo thị trường Mobile Phone Việt Nam năm 2017 của Apota.
Nhà cung cấp các nền tảng trên smartphone, công bố hồi tháng 4 cho thấy.
Nếu năm 2013 chỉ 20% dân số dùng smartphone, thì tỷ lệ này đến năm 2016 là 72%.
Tính đến hết tháng 6 năm 2000.
Việt Nam có khoảng 48 triệu thuê bao di động băng rộng, gồm cả 3G và 4G. Cái số người mà từ 20 đến 40 tuổi là cái đối tượng chủ yếu dùng di động và dùng.
Mobile Internet. Thế thì đây là một đối tượng tiềm năng để sử dụng dịch vụ Mobile Payment và cái đối tượng này tôi nghĩ là sẽ càng ngày càng mở rộng và cái sự tiếp cận của họ đối với khoa học công nghệ rất nhanh chóng và họ chấp nhận thanh toán Mobile Payment như là một cái phương tiện tất yếu của cuộc sống của họ. Việt Nam chúng ta thì với quy mô dân số là 95 triệu và đâu đó hiện nay khoảng 2/3 dân số đã có điện thoại di động.
Trong số đó thì một nửa cũng đã bắt đầu là dùng điện thoại di động để tiếp cận các dịch vụ sinh hoạt và thanh toán.
Và chúng ta có cái tốc độ Internet cũng khá là nhanh, đứng thứ 57 trong số 190 nước xếp hạng trên thế giới.
Chúng ta cũng có cái hệ thống về tài chính ngân hàng cũng đã tương đối phát triển.
Và đặc biệt là thói quen của người dân sử dụng cái điện thoại thông minh khá là phổ biến, khá là phát triển nhanh trong thời gian vừa qua.
Nên tôi nghĩ rằng là chúng ta có nhiều tiềm năng.
Bên cạnh đó, hàng loạt các ngân hàng, các công ty công nghệ tài chính trong nước cũng đã rầm rộ tung ra các ví điện tử.
Hai ngân hàng cũng triển khai thanh toán bằng mã QR.
Việc thanh toán bằng QR code cũng rất đơn giản.
Khách hàng chỉ cần cài đặt ứng dụng Mobile Banking của ngân hàng hoặc ứng dụng thanh toán điện tử cho phép quẹt mã QR.
Khi thanh toán, khách hàng quẹt mã QR code, xác thực thông tin thanh toán và hoàn tất giao dịch.
Mobile banking so với các hình thức khác nó có một cái tiện lợi hơn rất là nhiều.
Bởi vì sao? Bởi vì khách hàng luôn luôn cầm cái điện thoại bên mình.
Đó là cái điều mà rất là tiện lợi cho họ.
Trong cái phương thức thanh toán.
Và phương thức thanh toán thì lại rất là dễ dàng, đơn giản.
Vì sử dụng những cái tính năng mà các cái phương thức khác không có.
Ví dụ như tính năng camera, scan, mã QR code.
Và còn một cái hình thức nữa mà nó vượt trội.
Đó là cái khả năng phát triển rất là nhanh chóng.
Không cần phải sử dụng các thiết bị phức tạp.
Là chỉ cần sử dụng các cái mã QR dán trên bất kỳ một bề mặt.
Nào đó của điểm bán.
Tôi tin là cái việc này sẽ đột phá trong những năm sau.
Tại vì trong mấy tháng gần đây chúng ta thấy hàng loạt những cái sự kiện công nghệ ra mắt những cái phương thức thanh toán mà qua điện thoại di động.
Điển hình như là vừa rồi Samsung Pay đã ra mắt phương thức là thanh toán qua điện thoại di động Samsung Pay.
Và cũng như là các ngân hàng đang thúc đẩy cái việc là triển khai QR code.
Và tôi tin rằng với cái việc mà chúng ta đẩy mạnh làm sao cho cái việc thanh toán điện thoại di động được tiện lợi.
Nó không phải khó khăn như lúc trước nữa.
Thì chúng ta sẽ được ít nhất là 7
Là giới trẻ sẽ dùng điện thoại di động.
Với ưu điểm thanh toán nhanh, tiện lợi trên di động thông qua ứng dụng mobile banking.
Người dùng có thể mua hàng từ bất cứ đâu, bất cứ thời điểm nào mà không cần phải tới cửa hàng trực tiếp.
Chỉ cần một lần quét trong vài giây là có thể thanh toán thành công tại các nhà hàng, siêu thị, cửa hàng, taxi mà không cần mang theo ví.
Bên cạnh đó, thanh toán bằng QR code đặc biệt hữu ích với doanh nghiệp bán lẻ.
Từ các cửa hàng tiện lợi, nhà hàng ăn uống, các shop thời trang đến các đơn vị kinh doanh trực tuyến trên website, Facebook.
Nó còn cho phép người bán hàng có thể bán hàng từ xa, tiếp cận với khách hàng một cách dễ dàng hơn.
Ví dụ như là bán hàng bằng catalog, bán hàng trên các cái kênh quảng cáo cũng có thể được.
Theo thống kê của công ty cổ phần giải pháp thanh toán Việt Nam.
Hiện đã có trên 3.000 điểm chấp nhận thanh toán bằng mã QR.
Mức tăng trưởng về thanh toán QR code tại Việt Nam cũng rất ấn tượng.
Tăng 120% chỉ trong vòng 9 tháng và đến năm 2000.
Dự kiến con số này sẽ tăng lên đến 50.000 điểm chấp nhận thanh toán bằng mã này trong tất cả các ngành nghề.
Và việc bảo mật thông tin của khách hàng cũng được đánh giá là an toàn hơn rất nhiều.
Thật sự khi thanh toán bằng điện thoại di động.
Nó còn an toàn hơn cái việc là anh đưa một cái thẻ vật lý cho người bán hàng đi quẹt thẻ.
Tại vì khi anh đưa một cái thẻ vật lý thì hoàn toàn có cái rủi ro là người bán hàng sẽ ghi lại những thông tin trên thẻ.
Và nó thất thoát thông tin bảo mật của thẻ.
Khi chúng ta thanh toán bằng điện thoại di động thì tất cả thông tin này được bảo mật và được mã hóa.
Và thực ra nếu chúng ta thống kê lại dựa trên những cái sự cố về an toàn bảo mật thì cho đến bây giờ.
Những thất thoát trên thanh toán điện tử nó vẫn nhỏ hơn rất nhiều so với việc các anh chị.
Người ta làm rớt tiền hay là rớt ví.
Qua phóng sự trên có thể thấy Việt Nam có rất nhiều tiềm năng để phát triển thanh toán di động.
Thanh toán bằng mã QR.
Chỉ với một chiếc điện thoại thông minh, mọi thanh toán của quý vị đều có thể thực hiện nhanh chóng, thuận lợi.
Nhưng trên thực tế, việc phát triển thanh toán di động, thanh toán bằng QR code đã thực sự phát triển đúng tiềm năng hay chưa?
Xin mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi.
Việt Nam được đánh giá là thị trường giàu tiềm năng.
Để phát triển hình thức thanh toán này. Tuy nhiên, thanh toán di động tại Việt Nam hiện nay đang phát triển rất manh mún.
Và chưa có một hệ sinh thái tập trung giữa các bên cung cấp dịch vụ, người bán và người mua.
Để tránh việc khách hàng phải dùng quá nhiều hệ QR code và phải mở quá nhiều tài khoản ngân hàng.
Ở Việt Nam chúng ta cũng phải sớm hình thành hệ sinh thái để hỗ trợ cho công tác thanh toán bằng điện thoại di động.
Với cái hệ sinh thái bao gồm có các.
Bên mua hàng, bên bán hàng, định chế tài chính, rồi cơ sở hạ tầng. Công ty.
cũng như là đơn vị chức dân thể và đơn vị bán lẻ
Chấp nhận thẻ và đơn vị bán lẻ thì tất cả cần phải được liên kết và kết nối với nhau.
Ngoài ra, có một thực tế là việc sử dụng tiền mặt đã trở thành thói quen của người Việt.
Và không phải tất cả người dân đều đã có điều kiện sử dụng smartphone hay tiếp cận được với các dịch vụ ngân hàng.
Chính vì thế, việc tuyên truyền cho người dùng thấy được lợi ích của thanh toán di động, thanh toán bằng QR code cũng đang là một bài toán khó.
Hiện tại các thành phố lớn như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Hải Phòng. Phải nghỉ ngơi ấm đầy
Một số khách hàng ở các cái thành phố lớn thì đã quen việc sử dụng các cái thiết bị mobile và cũng quen với việc tiếp cận với các cái phương thức thanh toán hiện đại.
Tuy nhiên, điều khó khăn lớn nhất của việc phát triển cái hình thức thanh toán bằng mã QR là làm sao để phủ rộng được.
Đến trên toàn quốc, đặc biệt là các cái vùng, các cái tỉnh mà xa, cái điều kiện tiếp cận của công nghệ thông tin vẫn còn đang hạn chế.

Thì rõ ràng là phải có cái truyền thông, cái đào tạo.
Đặc biệt là liên quan đến nâng cao nhận thức của người dân về tài chính điện tử, về thanh toán điện tử.
Thanh toán di động sẽ trở thành xu thế thanh toán trong tương lai.
Giúp giảm bớt việc tiêu thụ tiền mặt, chống lạm phát, thúc đẩy phát triển thanh toán điện tử tại Việt Nam.
Tuy nhiên, để thanh toán di động thực sự xứng với tiềm năng sẵn có.
Rất cần sự chung tay để tạo dựng một hệ sinh thái hoàn thiện.
Thúc đẩy thanh toán di động phát triển.
Chương trình Chuyển động truyền thông tuần này của Truyền hình Nhân dân xin được kết thúc tại đây.